đây là trung tâm vận hành của công ty thủy điện đa nhiêm hàm thuận đa my tại trung tâm điều khiển xa này các con số về tình hình sản xuất kinh doanh lưu lượng nước tốc độ nước đều được theo dõi và giám sát chặt chẽ